Phiên tòa xét xử đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng tiếp tục tiến hành phần tranh tụng đối với Nguyễn Văn Dương, nguyên chủ tịch công ty CNC.
Sau đó, bị cáo Phan Xào Nam, nguyên chủ tịch công ty VTC Online và nhóm luật sư bắt đầu trình bày quan điểm bào chữa về bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Phú Thọ.
Trình bày quan điểm tại phần tranh luận, bị cáo Phan Sào Nam nói bản thân đã nghe rõ và hoàn toàn đồng ý với những nội dung mà Viện Kiểm sát đã luận tội đối với mình.
Kết thúc phần tự bào chữa của mình, Phan Sào Nam cho biết, ngoài các báo cáo đã được gửi đến cơ quan tố tụng, bị cáo sẽ để cho nhóm luật sư nêu quan điểm, đưa các luận cứ bào chữa.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phan Xào Nam cho biết, bản thân Phan Xào Nam luôn thừa nhận hành vi phạm tội của mình đối với cả hai tội danh là tổ chức đánh bạc và rửa tiền.
Đối với tội rửa tiền, luật sư thông tin rằng trong nhiều buổi làm việc với điều tra viên, Phan Xào Nam cho biết không có ý thức rửa tiền, bởi lẽ Nam không hiểu thế nào là hành vi rửa tiền.
Đối với số tiền Nam có được từ hoạt động vận hành game bài Rigvip, Nam chỉ đơn giản là tái đầu tư bằng các hình thức như góp vốn, mua tài sản.
Trong phần đối đáp, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng ba luật sư bào chữa đã đưa ra các luận cứ, phân tích theo hướng giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Phan Sào Nam.
Cũng trong phiên tòa chiều nay, trình bày quan điểm cá nhân, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa cho biết ngày 31 tháng 8 năm 2018, sau khi nhận được cáo trạng.
Bị cáo Hóa đã có đơn lên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ để nhận trách nhiệm về hành vi bị truy tố trong cáo trạng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Hóa cho biết, trong quá trình xét hỏi các phiên trước, bị cáo chỉ muốn giải thích thêm về mối quan hệ giữa Cục C50 và công ty CNC, mối liên hệ công tác giữa bị cáo và cấp trên cấp dưới.
Cựu Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50 Nguyễn Thanh Hóa khẳng định sẽ chấp nhận tất cả những quan điểm truy tố và luận tội của Viện Kiểm sát.
Bên cạnh đó, bị cáo Hóa nói, qua phiên tòa hôm nay muốn gửi lời xin lỗi đến lãnh đạo Bộ Công an bởi đã làm ảnh hưởng lớn đến uy tín của ngành công an, đồng thời xin lỗi anh em đồng nghiệp, các cán bộ, chiến sĩ của Cục C50.